Văn chương và lịch sử là cặp phạm trù luôn song hành. Văn chương làm tăng tính thẩm mỹ khi truyền.
Tải thông điệp lịch sử, còn lịch sử cung cấp cho văn chương một nguồn cảm hứng dồi dào.
Để làm rõ hơn mối quan hệ giữa sự thật lịch sử và văn chương, mới đây tại Hà Nội đã diễn ra.
Buổi tọa đàm do Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn phối hợp với công ty sách và truyền.
Thông Việt Nam tổ chức. Tại buổi tọa đàm, đa số các ý kiến đều cho rằng những tác phẩm văn học có.
Yếu tố lịch sử là những tác phẩm vừa truyền tải được thông điệp lịch sử, vừa có tư tưởng triết.
Lý của nhà văn. Tuy vậy, ranh giới giữa sự thật lịch sử và hư cấu trong văn chương luôn tồn tại.
Tại các tác phẩm văn chương có liên quan tới lịch sử. Buổi tọa đàm cũng thảo luận nhiều vấn đề về.
Giáo dục lịch sử đối với giới trẻ. Các chuyên gia khẳng định văn chương và lịch sử luôn có sự gắn bó.
Đặc biệt trong tình hình hiện nay, mỗi người dân Việt Nam phải hiểu lịch sử dân tộc mình.
Và cách dễ tiếp cận nhất là thông qua các tác phẩm văn chương.